Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến ngày 15 tháng 11.
Tình hình thu hút đầu tư trong và ngoài khu công nghiệp trên địa bàn đã đạt kết quả khả quan.
Về đầu tư trong nước, thành phố Đà Nẵng cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho một dự án.
Và cấp quyết định chủ trương đầu tư cho 6 dự án đầu tư trong nước ngoài khu công nghiệp.
với tổng vốn đầu tư hơn 16 tỷ đồng, gấp 1,9 lần về tổng vốn đầu tư so với cùng kỳ năm 2019.
Tính đến ngày 15 tháng 11, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có 340 dự án đầu tư trong nước nhưng ngoài khu công nghiệp.
Về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, cũng tính đến giữa tháng 11.
Thành phố Đà Nẵng cấp mới 73 dự án FDI với tổng vốn đăng ký gần 128 triệu đô la Mỹ.